Thông tin từ tiểu ban điều trị bệnh nhân mắc COVID-19 cho biết, ngoài 4 bệnh nhân đã được điều trị khỏi và ra viện vào chiều ngày 29 tháng 3.
Hiện diễn biến sức khỏe của ba bệnh nhân nặng đang điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương tiến triển tốt lên.
Tin vui khác là đã có 65 ca mắc COVID-19 có kết quả xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2.
Trong đó, trong số này thì có 53 bệnh nhân có kết quả xét nghiệm từ 2 đến 4 lần âm tính.